Sáng ngày 16 tháng 12, đồng chí Võ Văn Dũng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Nội chính Trung ương.
Thành viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo báo cáo của tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu, từ năm 2016 đến hết tháng 6 năm 2019.
Các cơ quan của tỉnh đã tiếp nhận hơn 5.500 tin tố giác về tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Trong đó có 107 tin tố giác, tin báo, kiến nghị khởi tố có liên quan đến dấu hiệu tội phạm về trật tự quản lý kinh tế, chức vụ.
Tỉnh đã tổ chức tốt việc tiếp nhận tố giác, tin báo và kiến nghị khởi tố.
Tạo điều kiện để người dân, các tổ chức cung cấp thông tin về tội phạm, tiến hành giải quyết theo đúng quy định.
Tuy nhiên, công tác giám định tài chính, định giá tài sản, giám định một số lĩnh vực chuyên ngành còn chậm.
Kéo dài, ảnh hưởng đến thời gian giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu cũng đề xuất kiến nghị các cơ quan tố tụng trung ương cho ý kiến chỉ đạo về một số vụ việc cụ thể tại địa phương.